hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại
Internet. Bản chất nội dung là rà soát phát hiện các trò chơi điện tử trên mạng có yếu tố cờ bạc để có biện pháp xử lý phù hợp. Dẫn đến đoàn kiểm tra đã phát hiện các trò chơi có dấu hiệu cờ bạc nhưng không kết luận và xử lý theo quy định của pháp luật. Từ đó các trò chơi có yếu tố cờ bạc trên, trong đó có game bài Rich.vip, Tip Club vẫn tiếp tục hoạt động, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Tại cơ quan điều tra, ông Trương Minh Tuấn cũng đã thừa nhận đã nhận được 3 báo cáo của đoàn kiểm tra, trong đó có báo cáo số 1 và số 2.
Ông Trương Minh Tuấn đã chỉ đạo với nội dung là đồng ý đề xuất.
Hành vi của ông Trương Minh Tuấn có dấu hiệu về mặt khách quan của tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Được quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tuy nhiên, theo điều luật, hậu quả là dấu hiệu bắt buộc trong cấu thành phải có thiệt hại về thể chất và vật chất có định lượng, cho nên không đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Do vậy, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ không xem xét xử lý trách nhiệm hình sự đối với ông Trương Minh Tuấn.
Đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông trao đổi phối hợp với các ban bộ ngành có liên quan xem xét, kiểm tra, xử lý trách nhiệm ông Trương Minh Tuấn theo quy định.
Ngoài ông Trương Minh Tuấn, Công an Phú Thọ cũng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông kiểm điểm xử lý trách nhiệm các ông.
Nguyễn Minh Hồng, nguyên Thứ trưởng, Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Phạm Thị Thu Huyền, trưởng phòng Thông tin Điện tử, Bùi Thị Thúy Liễu, Phó trưởng phòng Thông tin Điện tử.
Trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ, các cá nhân trên đều thiếu trách nhiệm hoặc chưa làm hết trách nhiệm của mình, dẫn đến việc tội phạm lợi dụng kẽ hở tổ chức đánh bạc gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, hành vi trên chưa đủ cấu thành tội phạm, không đến mức xử lý trách nhiệm hình sự nên cơ quan điều tra đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét xử lý theo quy định.
Sau quá trình điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất xảy ra tại xã Tuấn Mậu, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt một đối tượng về hành vi chiếm giữ trái phép tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã có đủ căn cứ để xác định ông Ngô Phước Bình sinh năm 1956.
Trú tại số nhà 37 đường Đào Sư Tích 4, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Chiếm giữ trái phép số tài sản lớn là tiền bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Vào ngày 11 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Ngô Quốc Bình.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã phê chuẩn các quyết định tố tụng trên.
Ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam bị can đối với ông Ngô Quốc Bình.
Khám xét chỗ ở của ông Ngô Quốc Bình, lực lượng công an đã thu giữ một số tài liệu có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra trên đường Hồ Chí Minh vào lúc rạng sáng khiến 4 nạn nhân tử vong tại chỗ và hai người khác bị thương.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 10 phút rạng sáng ngày hôm nay tại km 298 500 trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thôn Ca Hẹp, xã Tà Rụt.
Huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thì xảy ra va chạm với một xe mô tô khác không biển kiểm soát do Hồ Văn Tiên, sinh năm 2004, trú tại xã Tả Rụt chở theo một người, điều khiển theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến 4 người tử vong, 2 người bị thương nhẹ.
Liên quan đến đoạn video clip.
Ghi lại vụ việc một người đàn ông đến rút tiền tại cây ATM trên địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội đã có hành vi hành hung phụ nữ khác gây bức xúc trên mạng xã hội.
Hiện nay người đàn ông này đã ra cơ quan công an trình diện.
Người đàn ông có hành vi hành hung người phụ nữ trên là Đào Quang Tiến, trú tại phố Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Vào sáng ngày hôm qua, nạn nhân nữ đến cây ATM tại số 35 phố Khương Trung, phường Khương Trung để rút tiền.
Thời điểm này tại cây ATM có đông người xếp hàng đợi tới lượt.
Khi sắp đến lượt người phụ nữ rút tiền thì bất ngờ Tiến đến sau thế nhưng lại chen lên đứng trước.
Khi nạn nhân nhắc nhở, Tiến không những không nghe mà còn bày tỏ thái độ có những lời lẽ thách thức đe dọa.
Sau khi không rút được tiền, người đàn ông liền quay ra chửi bới, tát và lấy mũ bảo hiểm đánh vào đầu nạn nhân.
Hiện công an phường Khương Trung đang phối hợp với công an quận Thanh Xuân điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, nếu như trước kia các đối tượng nghiện ma túy thường là ở độ tuổi trung niên.
thì giờ đây lại là đối tượng nghiện ma túy
Lại đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa với sự xuất hiện của nhiều loại ma túy tổng hợp.
Các chất hướng thần mới và nguy hiểm hơn.
Và những biểu hiện thất thường cho thấy nhất ở những bệnh nhân này đó là trạng thái hưng phấn hoặc là ủ rũ.
Hành động kỳ quặc do có phản ứng với những ảo giác kéo dài trong não.
Tuổi, buồn chán chuyện học hành và lao vào sử dụng cỏ Mỹ liên tục trong 3 năm.
Chỉ khi thấy con mình có dấu hiệu khép mình, ảo giác, gia đình bệnh nhân này mới đưa em.
Tới Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai thì đã biết con mình bị rối loạn tâm thần do nghiện chất.
Xét nghiệm cần sa trong máu thì là âm tính.
Tuy nhiên thì cái rối loạn tâm thần thì nó vẫn còn dai dẳng.
Và mình cũng phải khẳng định luôn, khi đã có rối loạn tâm thần trên bệnh nhân nghiện chất.
Hoặc sử dụng chất, lạm dụng chất thì nó sẽ không mất đi khi mà bệnh nhân ngừng sử dụng chất.
Không chỉ có Mỹ mà những ảnh hưởng này cũng không mất đi đối với những người sử dụng ma túy đá.
Do mọi người bảo là không có vấn đề gì, thoải mái nên là em cũng đã chơi thường xuyên hơn.
Thì đợt đấy em có tập gym, đá bóng.
Nhưng mà sau khi chơi nhiều như vậy thì bắt đầu nó cũng làm em cảm thấy rất.
Em đá bóng rồi em tập.

cái này bị sao nhã
Những cái gì nó dư âm lại vẫn còn. Thế là em rất là khó tập trung vào một việc, rất hay bị sao nhãng. Ví dụ như bây giờ để mà nói chuyện thì em chỉ tập trung vào nói chuyện, không thể nào làm được cái gì khác.
Nguy hiểm hơn là hiện nay, ngày càng có nhiều loại ma túy tổng hợp được biến thể rất tinh vi từ những loại ma túy truyền thống.
Với hình thức và cách sử dụng cũng dễ dàng và tiện lợi hơn, khiến cho giới trẻ dễ tiếp cận.
Và từ đó độ tuổi sử dụng ma túy tổng hợp đang trẻ hóa một cách báo động.
Cơ bản là chuyển sang sử dụng loại ma túy tổng hợp, là cái loại mang cái tính hướng thần cao và cái xu hướng ngày càng trẻ.
Qua bắt giữ nhiều vụ án thì có những đối tượng chỉ 16, 17 tuổi cũng đã sử dụng đến cái loại ma túy tổng hợp này rồi.
Thế hệ mà trẻ như hiện nay mà các bạn đang bị ảo tưởng là chơi một lần rồi sử dụng một lần là không nghiện.
Tại bây giờ thì là chủ yếu là sử dụng.
Dụng các loại thuốc kích thần và cái tỷ lệ của nó là thường thì ở cái tuổi mà vị thành niên.
Tuổi thanh thiếu niên người ta ham muốn tìm tòi và người ta khám phá, và đa số người ta sử dụng ở nước trẻ.
Thống kê của chúng tôi thì đến khoảng 80% là cái tỷ lệ là ở lứa trẻ.
Đây là một thực tế đáng lo ngại khi mà giới trẻ hiện nay chính là tương lai của đất nước.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng công an trong những năm vừa qua trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thì phần còn lại của cuộc chiến nằm trong chính mỗi gia đình.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
đối tượng ngô thanh du sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba hộ khẩu thường trú tại ấp phú bình xã phú nhân
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Bình, xã.
Phú Nhuận, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng Nguyễn Xuân Điềm sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Tịnh, xã Bình Phú, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Và đối tượng Mai Hoa Cảnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Mỹ Tân, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.